Chiều ngày hôm qua, một vụ cháy lớn xảy ra tại xã Thống Nhất, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Ngọn lửa đã thiêu dụi một nhà kho và một căn nhà của hai hộ dân, ước thiệt hại nặng nề.
Trước đó vào khoảng 13 h 15 chiều cùng ngày, người dân ở thôn 3 xã Thống Nhất phát hiện lửa bất ngờ bùng phát.
Tại một nhà kho và một căn nhà của hai người dân trên địa bàn.
Nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Bình Phước đã điều động hàng chục cán bộ chiến sĩ.
Có mặt tại hiện trường phối hợp với lực lượng địa phương triển khai phương án dập lửa.
Sau hơn 2 tiếng đồng hồ, ngọn lửa đã được dập tắt hoàn toàn.
Tuy nhiên, vụ cháy đã thiêu dụi một nhà kho và một căn nhà của hai hộ dân, ước thiệt hại nặng nề.
Nguyên nhân vụ cháy đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.